Theo các quan chức địa phương, vụ tai nạn xảy ra gần vào trưa ngày 25 tháng 10 tại quận Sisawat, tỉnh Kanchanaburi.
Khiến chiếc xe buýt du lịch chở khoảng 40 người mất lái, đâm vào hàng rào bê tông tại một khúc cua xuống dốc rồi sau đó bị lật nhào.
Lực lượng cứu hộ nhanh chóng được điều động tới hiện trường để hỗ trợ các nạn nhân bị thương và đưa thi thể các nạn nhân thiệt mạng ra khỏi đống đổ nát.
Theo báo cáo, ít nhất 8 người thiệt mạng gồm cả tài xế và 28 người bị thương, trong đó 19 người bị thương nặng.
Các nạn nhân bị thương khẩn trương được đi tới bệnh viện gần đó để điều trị.